Còn tại đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi, gió bão đã mạnh lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, kèm theo mưa to đến rất to.
Mưa bão đã làm gãy đổ một số cây cối trên tuyến đường trung tâm huyện, mưa to cũng gây ngập cục bộ tại một số tuyến đường trũng thấp.
Huyện Lý Sơn đã đôn đốc phân công các lực lượng trực 24 trên 24 giờ để xử lý tình huống xảy ra.
Đồng thời khuyến cáo người dân không được ra đường khi mưa bão đổ bộ.
Tại trung tâm tỉnh Quảng Ngãi và khu vực lân cận, mực nước trên các sông Trà Bồng, sông Trà Khúc, sông Vệ đang lên cao dần.